Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản khẩn yêu cầu các đơn vị thu phí đường bộ tại các tỉnh thành.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng, ngừng thu phí từ 0 giờ ngày 20 tháng 7 cho đến khi gỡ bỏ giãn cách.
Vâng, theo đó thì Tổng cục Đường bộ yêu cầu các nhà đầu tư, các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí.
Các doanh nghiệp dự án BOT sẽ tạm dừng thu phí các trạm đóng ở trên địa bàn tỉnh.
Đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên thì trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai lại đang xảy ra tình trạng lái xe dù có quay đầu xe thì vẫn phải trả phí đầy đủ.
Tại trạm thu phí km 6 trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai, đơn vị vận hành đường cao tốc đã tạm dừng việc thu phí theo yêu cầu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tuy nhiên, cách đó không xa, đơn vị chức năng đã lập rào chắn cứng, chặn lối đi đến trạm thu phí tại km 6 trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tất cả các phương tiện ô tô lưu thông trên cao tốc theo hướng về Hà Nội.
Đều phải rẽ ra IC3, nút giao Bình Xuyên Vĩnh Phúc để tiến hành trả phí như thế này.
Theo ghi nhận của phóng viên, trong vòng 1 tiếng đồng hồ đã có đến hàng trăm xe trả phí tại đây và quay đầu ngược lại vào cao tốc để đi về Hà Nội.
tuy nhiên cách đó không xa đơn vị chức năng đã lập rào chắn cứng chặn lối đi đến trạm thu phí tại km sáu trên tuyến cao tốc này
Mình đi từ cao tốc đến km.
Km 6 này để vào Hà Nội.

Thì người ta chặn.
Và phải rẽ vào thu phí.
Xong rồi mới được đi vào Hà Nội tiếp.
Đối với việc phân luồng ra IC3 như hiện nay chúng tôi đang thực hiện.
Tôi thấy là hiệu quả tương đối tốt.
Thứ nhất là về vẫn đảm bảo được cái việc tránh thất thu phí trên đường cao tốc cho nhà nước.
Là đối với đoạn từ IC3 xuống đầu tuyến km 6 thì nó cũng không quá dài.
Cho nên là khi phân luồng, phân làn cho lái xe mà buộc phải quay đầu hoặc đi ra ngoài.
Thì cũng thứ nhất là cũng không từ hôm phân luồng đến nay thì chưa để xảy ra tình trạng là ùn tắc giao thông tại trạm IC3.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc thu phí như thế này là một hình thức lách luật và không đúng quy định. Mà đây rõ ràng là một cái hành vi mà người ta gọi nôm na là lách luật, nhưng mà cái đây là cái việc mà nhìn ở góc độ pháp lý là vi phạm, thì họ lại có những biện pháp khác để không thực hiện cái việc là dừng thu phí, để mà từ đó lại quay đầu trở lại để mới lại vào thành phố. Thế như vậy là đây là một cái việc mà không chấp hành. Thứ hai.
Tự họ đã đặt những các cái vật cản, vật chắn cứng ra đường cao tốc để cản những cái xe, buộc họ phải đi vào đường tránh để từ đó là thu phí.
Thì đây lại một cái hành vi vi phạm thứ hai.
Trong thời gian dịch bệnh như hiện nay, người dân cũng như các doanh nghiệp đang gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, các ban ngành cùng cơ quan chức năng cần thống nhất phương thức triển khai, tăng cường giám sát, tránh tình trạng lạm thu.
Nếu không sớm có giải pháp khắc phục và tiếp tục văn bản một đường.
Thực tế một nẻo như hiện nay, niềm tin của người dân vào các quyết sách chống dịch bệnh chắc chắn sẽ giảm sút.